Theo báo cáo của Tetra Pak, trong một nghiên cứu trên phạm vi toàn cầu cho thấy.
An toàn thực phẩm vẫn là vấn đề lớn của toàn xã hội bên cạnh mối lo ngại về đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, sự quan tâm về vấn đề bảo vệ môi trường cũng được đặt lên cao.
Tạo nên một tình huống khó khăn khi vừa cân bằng giữa an toàn thực phẩm và sự bền vững của trái đất.
Báo cáo Tetra Pak Index lần thứ 13 cũng cho thấy mối quan tâm trên toàn cầu về an toàn thực phẩm.
Và nguồn cung thực phẩm trong tương lai tăng 10%, đạt mức 40% so với 30% vào năm 2019.
Cũng như vấn đề lãng phí thực phẩm ngày càng được quan tâm hơn.
Ngoài ra, hơn 50% người tiêu dùng cho rằng việc nâng cao an toàn thực phẩm không chỉ là trách nhiệm của các nhà sản xuất.
Mà đã trở thành vấn đề số một các công ty cần ưu tiên giải quyết.
Khi được hỏi điều gì là quan trọng nhất với bao bì sản phẩm.
Người tiêu dùng cho rằng mục đích chính của bao bì chính là bảo đảm an toàn thực phẩm.
Họ cũng bày tỏ lo ngại liệu những đổi mới trên bao bì nhằm bảo vệ môi trường có ảnh hưởng đến an toàn thực phẩm hay không.
Cụ thể, ngành bao bì cần giải quyết vấn đề nan giải ngày càng gia tăng xung quanh vấn đề an toàn thực phẩm và môi trường.
Hướng tới mục tiêu kép là đáp ứng nhu cầu lương thực của con người, đồng thời bảo vệ hệ sinh thái.